Ngày 8 tháng 2, tức ngày 12 tháng Giêng, chính thức diễn ra lễ hội Lim năm 2017.
Ngay trong ngày đầu mở hội thì đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài tỉnh đến du xuân trảy hội.
Lễ hội Vùng Lim năm 2017 được tổ chức trong 2 ngày, từ mùng 8 đến mùng 9 tháng 2, tức ngày 12 và ngày 13 tháng Giêng.
Tại ba xã thuộc tổng Nội Duệ xưa, nay là thị trấn Lim, xã Nội Duệ và xã Liên Bão.
Trong 2 ngày diễn ra lễ hội, các làng tại ba xã diễn ra lễ hội tổ chức mở cửa đình, đền, chùa dâng hương theo nghi thức truyền thống.
Trong đó ngày 13 tháng Giêng sẽ diễn ra lễ rước sắc từ đình làng Lộ Bao sang đình làng Đình Cả.
Và tổ chức dâng hương tại chùa Hồng Ân, lăng quận công Nguyễn Đình Diễn trên đồi Lim.
Hội Lim năm nay, ban tổ chức đặc biệt chú trọng công tác vệ sinh môi trường, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn tạo tâm lý yên tâm vui xuân trảy hội cho du khách thập phương.